Những đồng nghiệp thân mến của chúng tôi, lời chúc sức khỏe, tâm an, tim sáng để tiếp tục bền bỉ với nghề.
Còn bây giờ, mời quý vị đến với những thông tin đáng chú ý có trong chương trình.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 6 tại Báo Nhân dân, Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Nhân dân và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã phối hợp tổ chức giới thiệu cuốn sách.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng. Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Với hơn 600 trang, cuốn sách chia làm 3 phần, bao gồm các nội dung: một nhân cách lớn, nhà lãnh đạo có tâm, có tầm, tình cảm của bạn bè quốc tế.
Tác giả bài viết là các nhà khoa học, trí thức, đảng viên, người lao động bày tỏ sự kính trọng, gửi gắm niềm tin tưởng tuyệt đối với người lãnh đạo cao nhất của Đảng, nhà nước, nhất là trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, xử lý cán bộ vi phạm rất nghiêm minh nhưng cũng rất nhân văn.
Nhiều bài viết trong cuốn sách khẳng định vị thế và tầm ảnh hưởng của nước ta, cũng như uy tín của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đã góp phần mở rộng thêm cánh cửa để Việt Nam ngày càng hội nhập quốc tế sâu rộng hơn. Qua rất nhiều bài viết mà chúng tôi tuyển tập đã đăng trong báo, trong.
Cuốn sách thì đều thấy rằng tất cả các tác giả đều đánh giá Tổng Bí thư, Chủ tịch nước là một nhân cách lớn, là một nhà lãnh đạo có tâm, có tầm. Cho nên rất nhiều bài phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tại các hội nghị, tại các buổi làm việc với các cơ quan, các bộ ngành đã được chia sẻ trên mạng xã hội rất nhiều. Và qua đó thấy rằng sự đồng thuận của nhân dân đối với quyết tâm chính trị của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, và thực ra đó cũng là quyết tâm của Đảng trong công cuộc xây dựng đổi mới đất nước, đặc biệt là trong nhiệm vụ xây dựng chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Cuốn sách là tư liệu quý về người đứng đầu Đảng, Nhà nước, được cán bộ, đảng viên.
Các tầng lớp nhân dân ở mọi miền Tổ quốc, cộng đồng người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài luôn tin tưởng, bạn bè quốc tế mến mộ.
Thuê sinh viên, người lao động tự do mở tài khoản ngân hàng tại các ngân hàng khác nhau, gây khó khăn trong việc điều tra, phong tỏa tài khoản của các cơ quan chức năng. Để ngăn chặn tình trạng này, người dân cần hết sức cảnh giác trong việc sử dụng mạng xã hội, chuyển tiền qua tài khoản.
Khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo, cần báo ngay với các cơ quan chức năng để đấu tranh ngăn chặn, bắt giữ đối tượng.
Hiện Đà Nẵng đang là mùa cao điểm của du lịch, nhất là du lịch biển.
Do đó, để bảo đảm an ninh an toàn cho người dân và du khách khi đi tắm biển.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã sớm có kế hoạch.
Tăng cường kiểm tra giám sát, quản lý trật tự biển và cứu hộ tại các bãi tắm.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay từ khi khai trương mùa du lịch biển 2019 vào dịp 30 tháng 4 năm nay.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng đã tổ chức nhiều lớp tập huấn.
Cho đội ngũ quản lý trật tự du lịch biển và đội cứu hộ.
Đồng thời triển khai nhiều hoạt động kiểm tra, giám sát an ninh trật tự, an toàn du lịch biển.
Bố trí gần 30 điểm loa trên tất cả các bãi tắm, đẩy mạnh tuyên truyền cho du khách không tắm ở các vùng nguy hiểm. Để mà chuẩn bị cho một mùa biển mà rất đông du khách đến với Đà Nẵng thì chúng tôi tăng cường lực lượng cứu hộ cũng như trang thiết bị nhằm giúp là cứu người khi có sự cố đuối nước. Còn về mặt nhân sự thì chúng tôi bố trí ở 17 điểm cứu hộ.
Nhờ các hoạt động tăng cường kiểm tra, kiểm soát của lực lượng chức năng.
Nên tình hình an ninh trật tự an toàn tại các bãi tắm diễn ra an toàn.
Mang lại sự yên tâm cho người dân và du khách mỗi khi đi tắm biển nơi đây.
Cùng với nhiều sự kiện như lễ hội bắn pháo.
Hoa quốc tế Đà Nẵng, điểm hẹn mùa hè, Đà Nẵng tiếp tục trở thành điểm đến hấp dẫn.
Của du khách trong và ngoài nước trong năm 2019.
Chỉ tính riêng 5 tháng đầu năm nay, tổng doanh thu dịch vụ lưu trú của Đà Nẵng tăng 10,7% so với cùng kỳ năm trước.
Ngày 20 tháng 6, Chi cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Long An cho biết.
Ổ dịch tả lợn châu Phi thứ hai vừa được phát hiện tại hai hộ chăn nuôi ở.
Phường 1 và phường 2 thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An với tổng số là 85 con.
Theo thông tin từ các chủ hộ nuôi, ngày 17 tháng 6 phát hiện lợn bỏ ăn và đến ngày 19 tháng 6 thì chết dần.
Các chủ hộ đã báo ngay với ngành thú y và thực hiện test nhanh.
Kết quả đã có 5 trên 6 mẫu dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Ngay sau khi có kết quả, Ủy ban nhân dân thị xã Kiến Tường đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ 85 con lợn bị mắc bệnh.
Đây là ổ dịch tả lợn châu Phi thứ hai xảy ra trên địa bàn tỉnh Long An.
Để hạn chế thấp nhất sự lan rộng của dịch bệnh.
Những ngày qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã liên tục chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, địa phương trên địa bàn tỉnh.
Triển khai mọi biện pháp tốt nhất trong công tác phòng chống.
Nghiêm cấm các hoạt động mua bán, vận chuyển và các sản phẩm từ lợn không rõ nguồn gốc.
Theo báo cáo mới nhất của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ.
Tính đến ngày 20 tháng 6 cũng đã có 88 xã phường thuộc 13 huyện thành thị trên địa bàn tỉnh xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Các nguyên nhân dẫn đến phát tán dịch là.
Do ý thức của người chăn nuôi khi phát hiện lợn ốm không báo ngay cho chính quyền địa phương và các cơ quan chuyên môn.
Công tác quản lý buôn bán lợn giống, quản lý lợn đực giống phối trực tiếp.
Quản lý các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ, đội ngũ hành nghề thú y tại cơ sở còn hạn chế và bất cập.
Hiện nay tình hình dịch bệnh rất phức tạp, số điểm có lợn ốm, lợn chết gia tăng hàng ngày.
Gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng thú y trong việc bố trí lực lượng đáp ứng yêu cầu trong ngày để kiểm tra, giám sát, lấy mẫu theo quy định.
Tính đến ngày 20 tháng 6, số lợn bị tiêu hủy trên địa bàn toàn tỉnh đã lên đến khoảng.
10.000 con. Trong phần tin tức quốc tế.
thổ nhĩ kỳ kết án trung thân hai mươi bốn đối tượng cầm đầu âm mưu đảo chính
thổ nhĩ kỳ kết án trung thân hai mươi bốn đối tượng cầm đầu âm mưu đảo chính
Bỉ thu phí đường bộ bằng công nghệ vệ tinh.
Ngày 20 tháng 6, một tòa án ở Thổ Nhĩ Kỳ đã tuyên án chung thân 24 đối tượng.
Trong đó có nhiều sĩ quan quân đội cấp cao bị cáo buộc cầm đầu âm mưu đảo chính bất thành hồi năm 2000.
Nhằm lật đổ Tổng thống Tayyip Erdogan. Đây là một trong những phiên xét xử lớn nhất liên quan tới vụ việc.
Thẩm phán tòa án Ankara đã kết án 17 đối tượng có liên quan tới cái chết của 139 người.
mỗi đối tượng một trăm ba mươi chín người đã bị kết án
Một án trung thân với các tội danh vi phạm hiến pháp và mưu sát tổng thống.
Các đối tượng còn lại mỗi người bị kết án từ 1 đến 17 án chung thân.
Trong số những nghi can bị kết án có Akin Ozturk, cựu chỉ huy lực lượng không quân Thổ Nhĩ Kỳ.
Và Ali Yazici, cố vấn quân sự của Tổng thống Erdogan, giáo sĩ Fethullah Gulen.
Nhân vật đang sống lưu vong tại Mỹ và bị chính quyền Ankara cáo buộc là chủ mưu của đảo chính.
Hồi tháng 7 năm 2016 cũng nhận mức án chung thân, dự kiến sẽ có thêm nhiều bản án được đưa ra.
Tại phiên xét xử 224 nghi can khác sẽ diễn ra cùng ngày.
Chính phủ New Zealand đã bắt đầu triển khai kế hoạch thu mua súng bán tự động.
Tương tự loại vũ khí mà hung thủ vụ tấn công khủng bố đẫm máu đã sử dụng.
Tại thành phố Christchurch hồi tháng 3 vừa qua.
Theo Bộ trưởng Tài chính và Bộ trưởng Cảnh sát New Zealand, kế hoạch này có ngân sách hơn 135 triệu đô la Mỹ.
Trước đó, vũ khí bán tự động cũng đã bị cấm sau vụ tấn công ở Christchurch.
Quá trình thu mua sẽ kéo dài trong 6 tháng.
Đến ngày 20 tháng 12 và chủ sở hữu có thể được bồi hoàn lên tới 95% giá trị.
Mục tiêu của kế hoạch là nhằm chấm dứt việc lưu hành những loại vũ khí nguy hiểm nhất.
Những chủ sở hữu có giấy phép sẽ được đền bù thỏa đáng nếu giao nộp vũ khí trong vòng 6 tháng.
Canada đã thông qua một luật mới cấm xuất nhập khẩu vây cá mập.
Với đạo luật này, Canada đã trở thành quốc gia nhóm 20 nước phát triển và mới nổi.
Hàng đầu thế giới G20 đầu tiên cấm xuất khẩu và nhập khẩu vây cá mập.
Với mục đích bảo tồn loài động vật hoang dã này.
Theo thông báo, đạo luật ngư nghiệp của Canada cũng bao gồm các quy định yêu cầu các cơ quan chức năng nước này.
Tái sinh quần thể loài cá đang dần suy kiệt này.
Canada hiện là nước nhập khẩu vây cá mập lớn nhất ngoài châu Á.
Trong năm 2018, Canada đã nhập khẩu trên 148.000 kg vây cá mập.
Với tổng giá trị là 3,2 triệu đô la Canada, tương đương 2,4 triệu đô la Mỹ.
Một báo cáo của chính phủ Canada công bố năm 2018 cho thấy.
Tỷ lệ cá mập sống trong môi trường lành mạnh xuống mức thấp kỷ lục từ năm 2011 là 35.
Trong khi số lượng cá mập sống trong môi trường nguy hiểm là 14% và đặc biệt nguy hiểm là 10.
Công nghệ thu phí đường bộ bằng vệ tinh đang được áp dụng tại Bỉ.
Đây là công nghệ theo dõi xe tải thông qua thiết bị định danh.
Và camera nhận diện biển số để kiểm tra và thu phí.
Mỗi xe tải được gắn một thiết bị định danh phát ra tín hiệu cho phép vệ tinh định vị được mọi lúc.
Bên cạnh đó.
Các camera giao thông cũng kết hợp với hệ thống này để nhận diện biển số.
Thanh tra lưu động sẽ căn cứ vào thông tin để chặn xe vi phạm và yêu cầu đóng phí.
Với cách quản lý phương tiện tự động bằng vệ tinh.
Bỉ đã thu gần 3 triệu euro phí đường bộ của 140.000 xe tải mỗi ngày.
Hiện có hơn 10 nước châu Âu sử dụng thu phí đường bộ bằng công nghệ vệ tinh.
Ủy ban châu Âu cũng đang có kế hoạch chuẩn hóa thiết bị định danh trên toàn châu lục.
Kế hoạch triển khai tiền điện tử riêng với tên gọi là Libra của mạng xã hội lớn nhất hành tinh Facebook.
Tiếp tục vấp phải sự quan ngại của nhiều nước trên thế giới.
Tại Mỹ, thì Ủy ban Ngân hàng Thượng viện cho biết Facebook sẽ phải ra điều trần trong tháng 7 tới đây nhằm làm rõ kế hoạch này.
Theo Ủy ban Ngân hàng Thượng viện Mỹ, phiên điều trần sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 7 tới.
Nhằm làm rõ kế hoạch phát hành tiền điện tử Libra của Facebook cũng như giải đáp vấn đề.
Trước đó, nhiều nghị sĩ Mỹ quan ngại thông qua Libra, Facebook có thể tận dụng quy mô khổng lồ trong lĩnh vực mạng xã hội.
Để có được sự thống trị ở những thị trường khác như thanh toán di động.
Lãnh đạo Ngân hàng Trung ương Anh cùng ngày cho biết kế hoạch của Facebook có thể sẽ làm nổi lên vấn đề pháp lý.
Và giới lập pháp sẽ phải tìm cách xử lý tốt nhất đối với loại tài sản mới này.
Trong khi đó, giới phân tích nhận định đồng Libra có thể đe dọa hệ thống tài chính toàn cầu.
Cho tới nay, chính phủ các nước vẫn đang kiểm soát hệ thống tiền tệ.
Và việc một công ty phát hành một loại tiền thay thế trên toàn cầu dù có thể không xấu.
Song sẽ là diễn biến mới mà cả thế giới chưa được chuẩn bị đầy đủ để ứng phó.